Tại Đà Nẵng, Ủy ban nhân dân thành phố cũng vừa có văn bản về việc hỗ trợ.
Tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19.
Theo đó, Sở Thông tin và Truyền thông tăng cường tuyên truyền thông tin về tình hình dịch bệnh.
Để doanh nghiệp và người lao động yên tâm sản xuất kinh doanh.
Các sở ngành chức năng chủ động liên hệ với các doanh nghiệp để nắm bắt khó khăn, vướng mắc.
Khẩn trương hoàn thiện thủ tục đầu tư các dự án thuộc thẩm quyền.
Các sở ngành phối hợp với Bộ Kế hoạch và Đầu tư khảo sát nhanh các doanh nghiệp.
Trong một số ngành lĩnh vực sản xuất để đánh giá tác động, đề xuất chính phủ các hành động hỗ trợ.
Cho doanh nghiệp nhằm bảo đảm ổn định sản xuất kinh doanh, đóng góp tăng trưởng kinh tế xã hội.